Của pháp luật. Kiểm tra xe ô tô do tài xế Nguyễn Huy Hưng trú tại thành phố Hà Nội điều khiển, lưu thông theo hướng Bắc Nam, Công an tỉnh Phú Yên đã phát hiện xe chở số lượng lớn hàng hóa nhập lậu. Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trên xe vận chuyển hơn 6.000 hộp mỹ phẩm các loại, hơn 700 hộp thực phẩm chức năng, 600 hộp thuốc giảm đau, hơn 350 hộp sữa các loại, 50 chai rượu, 20 máy lọc nước cùng với một số sản phẩm khác do nước ngoài sản xuất với tổng trị giá là khoảng 2 tỷ đồng.
Thời điểm kiểm tra, tài xế không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng. Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản tạm giữ toàn bộ số hàng hóa vi phạm để xử lý theo quy định của pháp luật.
Có thể thấy vấn nạn hàng giả, hàng nhái vẫn chưa có dấu hiệu lắng xuống, đặc biệt càng về thời điểm cuối năm thì hàng giả, hàng nhái lại càng bùng phát, tỷ lệ thuận với nhu cầu của người tiêu dùng.
Kiểm tra kiểm soát vào các địa bàn trọng điểm, các mặt hàng thiết yếu mà có nhu cầu tiêu dùng cao.
Trong dịp cuối năm. Bên cạnh đó cũng chủ động là phối hợp với các lực lượng chức năng.
Sở Công Thương thì nắm chắc các diễn biến thị trường để bảo đảm hoạt động cung ứng hàng hóa.
Đáp ứng đủ nhu cầu tiêu dùng của người dân trong dịp Tết.
Đồng thời cũng chủ động phát hiện và xử lý ngăn chặn kịp thời các hành vi đầu cơ.
Găm hàng, tăng giá bất hợp lý nhằm góp phần kiềm chế lạm phát, kích cầu tiêu dùng.